Còn tại tỉnh Bình Phước, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm công khai vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập do bị cáo Lý Văn Vinh cùng đồng bọn thực hiện.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 7 năm 2011, Lý Văn Vinh, trú tại xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập.
Cùng hai người bạn đến nhà chị Nguyễn Thị Phượng ở xã Phước Minh chơi.
Thì bị Hoàng Văn Thén, người cùng thôn cầm gậy đuổi đánh.
Vinh đã gọi Lý Văn Mạnh và nhiều đối tượng khác ra trợ giúp.
Khi gặp nhóm của Vinh đến thì hai bên đã dùng khúc cây để đánh nhau, khiến Thén bị đánh ngã quỵ.
Sau đó thì tử vong vào ngày 15 tháng 7 năm 2011.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lý Văn Vinh 9 năm tù, Tô Văn Đức, Sầm Văn Thạch, Lý Văn Mạo.
Mỗi bị cáo 8 năm tù, Lý Văn Tiến, Lý Văn Mạnh, mỗi bị cáo 4 năm tù, Phan Văn Hạnh, Lý Văn Chắn.
Hà Văn Phổ, Trương Văn Việt, Phan Văn Hùng, mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù.
Riêng bị cáo Vương Văn Phòng mức án 1 năm 1 tháng 16 ngày và được trả tự do ngay tại tòa do tính vào thời gian tạm giam.